Đập phá xe Lexus của thượng tá công an vì đèn sáng chói mắt.
Chiều ngày 15 tháng 2, nguồn tin của Tuổi Trẻ Online cho hay, Công an thành phố huyện Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can cho tại ngoại đối với ông Mai Hoàng Hưng, 20 tuổi, ngụ tại xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho, để điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 21 giờ ngày 22 tháng 1, Thượng tá NVD, trưởng một phòng thuộc Công an tỉnh Tiền Giang, lái xe hiệu Lexus RX 350 trị giá khoảng 5 tỷ đồng đi từ hướng xã Mỹ Phong về đường huyện 89. Lúc này, Hưng đi bộ băng từ bên trái đường qua rồi bất ngờ chặn đầu xe và dùng chân đập vào phần đuôi xe của Thượng tá D.
Thượng tá Đê tiếp tục chạy xe đến đường Lê Văn Nghề thuộc xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho. Hưng dùng xe máy rượt đuổi theo xe của Thượng tá Đê.
Khi đến đường Lê Văn Nghề, Hưng dùng gạch ném vào phía sau xe của Thượng tá Đê, làm hư hỏng tài sản với giá trị hơn 37 triệu đồng.
Bước đầu làm việc với cơ quan công an, Hưng khai nhận nguyên nhân vụ việc do đèn xe chiếu sáng làm chói mắt nên đã tức giận dùng gạch đập xe của Thượng tá Đê.
Theo Điều 178 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, quy định cụ thể về tội hủy hoại hoặc làm cố ý hư hỏng tài sản, hay còn được nhắc đến là tội phá hoại tài sản của người khác.
Tùy theo giá trị tài sản phá hoại, người phạm tội có thể phải chịu mức hình phạt khác nhau.
Người nào hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác trị giá từ 2 triệu đồng đến dưới 50 triệu đồng hoặc dưới 2 triệu đồng nhưng thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 50 triệu đồng, phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Phạm tội thuộc trường hợp gây thiệt hại cho tài sản trị giá từ 50 triệu đồng đến dưới 200 triệu đồng thì bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Phạm tội gây thiệt hại cho tài sản trị giá từ 200 triệu đồng đến dưới 500 triệu đồng thì bị phạt tù từ 5 đến 10 năm.
Trước đó, đã có rất nhiều vụ việc đập phá xe cảnh sát khi đang làm nhiệm vụ, phải chịu mức án phạt từ 3 đến 4 năm tù.
Điển hình như vụ việc vào ngày 10 tháng 6 năm 2018, một đoàn người tụ tập tại công viên Hoàng Văn Thụ, quận Tân Bình và tuần hành trái phép qua các tuyến đường của quận Tân Bình, Phú Nhuận.
Rồi tiến vào trung tâm thành phố Hồ Chí Minh để phản đối dự luật đơn vị hành chính, kinh tế đặc biệt Vân Đồn, Bắc Vân Phong và Phú Quốc, luật đặc khu.
Khi tuần hành, một số người đã quậy phá, dùng hung khí gây hư hỏng xe đặc chủng của lực lượng công vụ và xe buýt lưu thông trên đường.
Những đối tượng này sau đó đã bị Tòa án Nhân dân quận 3, tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm, tuyên phạt 2 năm tù về tội.